Thưa quý vị và các bạn.
Những năm qua, việc quá nhiều cơ quan xin giấy phép xuất bản báo, tạp chí.
Đã khiến cho toàn cảnh báo chí ở Việt Nam có phần trở nên lộn xộn, chồng chéo.
Đáng lo ngại là trong khi số lượng ấn phẩm báo chí gia tăng.
Thì chất lượng lại có biểu hiện xa sút.
Đặc biệt là hiện tượng xa rời tôn chỉ, mục đích, chạy theo thị trường trở nên khá phổ biến.
Trong bối cảnh đó, việc quy hoạch phát triển quản lý báo chí đã và đang trở nên rất cấp thiết.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn phần đầu bài.
Phát triển nền báo chí chuyên nghiệp hiện đại nhân văn của các tác giả Đông Á và Quang Hà.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Năm 2016, đề cập các hạn chế của báo chí Việt Nam.
Báo cáo chính trị tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng chỉ rõ.
Báo chí còn phát triển thiếu quy hoạch khoa học, gây lãng phí nguồn lực và quản lý không theo kịp sự phát triển.

Một số cơ quan truyền thông có biểu hiện thương mại hóa.

Mục đích, chưa làm tốt chức năng định hướng dư luận, xây dựng con người.
Và khẳng định các cơ quan truyền thông phải thực hiện đúng tôn trì mục đích, đối tượng phục vụ.
Nâng cao tính tư tưởng nhân văn và khoa học.
Đề cao trách nhiệm xã hội, nghĩa vụ công dân, góp phần xây dựng văn hóa và con người Việt Nam.
Quy hoạch, sắp xếp lại hệ thống báo chí, đáp ứng yêu cầu phát triển, bảo đảm thiết thực, hiệu quả.
Chú trọng công tác quản lý các loại hình thông tin trên internet để định hướng tư tưởng và thẩm mỹ cho nhân dân.
Nhất là cho thanh niên, thiếu niên.
Đây vừa là tư tưởng chỉ đạo, vừa là cơ sở lý luận thực tiễn cho sự phát triển báo chí Việt Nam.
Vì để có thể phát triển, báo chí cần phải sớm khắc phục các hạn chế đang tồn tại.
Tổ chức có hệ thống, bảo đảm tính chuyên nghiệp, trung thực, sáng tạo, nhân văn.
Có ý thức trách nhiệm, phát huy tính tích cực xã hội.
Coi các nhu cầu lành mạnh của xã hội là mục đích phục vụ.
Để việc quy hoạch, sắp xếp lại hệ thống báo chí sớm triển khai.
Năm 2015, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phổ biến đề án quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm hai nghìn.
Tới các cơ quan báo chí, các bộ ngành liên quan, kết hợp tiến hành thí điểm tại một số cơ quan địa phương.
Để trên cơ sở này đề án được điều chỉnh phù hợp, kịp thời.
Ngày 2 tháng 4 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ký quyết định phê duyệt.
Quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm 2025 với mục tiêu.
Sắp xếp hệ thống báo chí gắn với đổi mới mô hình tổ chức, nâng cao hiệu quả lãnh đạo.
Quản lý báo chí để phát triển hệ thống báo in, báo hình, báo nói, báo điện tử.
Xây dựng một số cơ quan báo chí chủ lực đa phương tiện làm nòng cốt, có vai trò định hướng dư luận xã hội, thông tin, đối ngoại.
Sắp xếp hệ thống báo chí, khắc phục tình trạng trồng chéo, đầu tư giàn trải, buông lỏng quản lý.
Hoạt động xa rời tôn trì mục đích gắn với việc xác định rõ trách nhiệm lãnh đạo, quản lý báo chí của các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, nhất là của người đứng đầu cơ quan chủ quản và cơ quan báo chí.
Xây dựng đội ngũ cán bộ quản lý, phóng viên, biên tập viên có đủ phẩm chất, năng lực đáp ứng yêu cầu phát triển báo chí trong tình hình mới.
Quy hoạch phát triển quản lý báo chí là kết quả của một quá trình khảo sát toàn diện thực trạng báo chí, tổ chức thực nghiệm.
Đặt trong quan hệ chặt chẽ với các yêu cầu của xã hội với lộ trình thời gian hợp lý.
Để phân tích đánh giá một cách cẩn trọng, từ đó đề xuất một phương án tối ưu, hoàn thiện quy hoạch.
Đến tháng 11 năm 2018, số cơ quan báo chí từ trung ương tới địa phương trên cả nước gồm.

Cơ quan báo chí điện tử độc lập.
Đài phát thanh truyền hình.
Số nhà báo được cấp thẻ phóng viên là 19.166 người.
Số hội viên Hội Nhà báo là 23.893 người.
Tuy đông về số lượng nhưng phải nói rằng.
Chất lượng một số báo chí cũng như trình độ nghiệp vụ của một số nhà báo.
Đang có những vấn đề khiến dư luận lo ngại.
Bên cạnh đó.
Không thể không kể đến những bất cập trong hoạt động chuyên môn và công tác quản lý.
Tại nhiều cơ quan báo chí đòi hỏi sớm được tháo gỡ.
Các hạn chế này đã được thẳng thắn chỉ ra tại hội nghị báo chí toàn quốc tổng kết công tác năm hai nghìn mười chín.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019 do Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phối hợp Bộ Thông tin và Truyền thông và Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức ngày 28 tháng 12 năm 2018 tại Hà Nội.
Tình trạng một số báo tạp chí có biểu hiện xa rời tôn trì mục đích.
Xa rời thực tiễn đời sống.
Đưa thông tin một chiều.
Không phù hợp với lợi ích của đất nước, của nhân dân.
Trái thuần phong mỹ tục.
Một số cơ quan báo chí và phóng viên có biểu hiện trục lợi, vi phạm đạo đức nghề báo.
Đây là nguyên nhân dẫn đến hiện tượng sai phạm trong lĩnh vực báo chí có chiều hướng gia tăng.
Làm xói mòn niềm tin vào người làm báo và một số cơ quan truyền thông.
Việc xuất hiện quá nhiều báo tạp chí và ấn phẩm phụ cho thấy sự bất cập trong quản lý cũng như quy hoạch báo chí.
Liệu có nên tiếp tục tồn tại các ấn phẩm mà số phát hành chỉ từ 1.000 đến 2.000 bản, thậm chí vài trăm bản?
Liệu có nên tồn tại quá nhiều ấn phẩm phụ, chạy theo thị hiếu tầm thường của một bộ phận độc giả?
Mà trong số đó, có một số ấn phẩm đã được cơ quan chủ quản gần như khoán trắng hoặc buông lỏng để đầu nậu thao túng.
Những ấn phẩm dạng này, nội dung thường na ná nhau bởi được dựng lên từ chung một công thức.
Dù thuộc cơ quan chủ quản nào thì tên gọi các ấn phẩm đó thường kết hợp các yếu tố đời sống, tuổi trẻ, hôn nhân với pháp luật.
Đăng tải tràn lan tin vụ án hoặc chạy theo các scandal, vụ bê bối.
Lợi nhuận là mối quan tâm hàng đầu của các ấn phẩm này.
Vì thế nếu không đạt được hiệu quả kinh tế, một số tờ sẵn sàng bỏ rơi bạn đọc, rút khỏi thị trường.
Đáng lo ngại là trong khi chạy theo sự hiếu kỳ của một bộ phận công chúng.
Các sản phẩm báo chí như vậy còn vẽ nên bức tranh ảm đạm về xã hội và con người.
Gây hoang mang lo lắng, làm hao hụt niềm tin vào những điều tốt đẹp vẫn hiện diện hàng ngày.
Chưa kể, khi không giữ được chuẩn mực chất lượng và bị thị trường hóa, báo chí sẽ tự đánh mất vị thế và uy tín.
Điều đó lý giải tại sao có tờ báo từng là thương hiệu uy tín một thời, nhưng đến nay không còn được độc giả tìm đọc.
Số lượng phát hành sụt giảm.

Rõ ràng hệ thống báo chí đang đòi hỏi phải có sự sắp xếp tinh gọn, tránh trồng chéo, dẹp bỏ tình trạng đầu nậu tư nhân thao túng báo chí.
Chỉ bằng cách đó mới giúp báo chí củng cố được vị thế uy tín của mình trong lòng độc giả.
Bản quy hoạch vừa được phê duyệt là cơ sở pháp lý quan trọng để các cơ quan tổ chức sắp xếp lại hệ thống báo chí thuộc phạm vi mình quản lý.
Việc thu gọn các đầu báo, tạp chí là điều kiện thuận lợi giúp các cơ quan tổ chức tinh gọn đội ngũ cán bộ phóng viên.
Tuyển chọn người có phẩm chất năng lực phù hợp, trên cơ sở đó nâng cao chất lượng ấn phẩm báo chí.
Đến nay tại nhiều cơ quan tổ chức, việc sắp xếp tinh gọn đội ngũ cũng như hệ thống báo chí theo quy hoạch đang được tích cực triển khai.
Các chuyển biến và kết quả bước đầu tại nhiều cơ quan chủ quản báo chí cho thấy yếu tố quan trọng nhất đối với ấn phẩm báo chí.
Chính là phải hoạt động đúng tôn trì mục đích, không ngừng cải tiến tổ chức, nâng cao chất lượng nội dung.
Chất lượng và hiệu quả ấn phẩm luôn là điều kiện tiên quyết cho sự tồn tại phát triển của báo chí.
Củng cố sự tin cậy của độc giả. Hiển nhiên với một hệ thống báo chí trồng chéo dàn trải thì điều này khó có thể thực hiện.
Xây dựng đội ngũ cán bộ quản lý, phóng viên, biên tập viên có đủ phẩm chất, năng lực đáp ứng yêu cầu.
Phát triển báo chí trong tình hình mới là một trong các tiêu chí quan trọng mà quy hoạch phát triển.
Và quản lý báo chí toàn quốc đến năm 2025 đặt ra. Đây cũng là vấn đề cấp bách cần giải quyết để báo chí Việt Nam.
Tiếp tục phát triển, góp phần xây dựng nền báo chí Việt Nam chuyên nghiệp, hiện đại, chất lượng và nhân văn.
Luôn là địa chỉ tin cậy của xã hội và công chúng.
qua chín mươi bốn năm hình thành và phát triển năm một nghìn chín trăm hai mươi năm năm hai nghìn mười chín
giữa trường hợp báo chí việt nam và trường hợp báo chí việt nam
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, báo chí cách mạng Việt Nam luôn là vũ khí sắc bén trên lĩnh vực tư tưởng, văn hóa.
Làm tốt vai trò định hướng dư luận, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, khẳng định vị thế trong xã hội.
Nhưng cũng cần thẳng thắn nhìn nhận, trong quá trình vận động, nhất là thời gian gần đây, báo chí chịu nhiều tác động của thị trường.
Yếu tố vừa tạo cơ hội, vừa đặt ra không ít thách thức với các tòa soạn trong hoạch định kế hoạch phát triển phù hợp với giai đoạn mới.
Nhất là khi tự chủ về tài chính trở thành một yêu cầu.
Trong bối cảnh đó, không ít báo, tạp chí đã có biểu hiện xa rời tôn chỉ mục đích chạy theo thị trường, không còn là diễn đàn tin cậy của nhân dân.
Hệ quả là gần đây, một số báo chí bị đình bản, phạt tiền, phóng viên bị thu hồi thẻ nhà báo.
Sau khi luật báo chí được ban hành.
Năm 2016, Cục Báo chí, Bộ Thông tin và Truyền thông đã quyết liệt xử lý nghiêm sai phạm trong lĩnh vực báo chí với mục tiêu lập lại trật tự kỷ cương của báo chí cũng như đội ngũ nhà báo.
Chỉ tính riêng năm 2016, đã có gần 150 cơ quan báo chí bị xử phạt.
Có tháng Bộ Thông tin và Truyền thông đã xử lý gần 70 trường hợp sai phạm, mức phạt cao nhất lên đến 200 triệu đồng.
Trong đó sai phạm thuộc về báo điện tử chiếm tới 76 trường hợp.
Sai phạm chủ yếu được cơ quan chức năng chỉ ra là đưa thông tin sai sự thật, gây hậu quả nghiêm trọng.
Năm 2017, Bộ Thông tin và Truyền thông xử lý vi phạm hành chính 55 trường hợp.
Thu hồi một giấy phép hoạt động báo chí, một giấy phép chuyên trang điện tử, đình bản 5 trường hợp.
Trong đó có 4 trường hợp bị đình chỉ 3 tháng do sai phạm hoạt động báo chí.
Hai người bị thu hồi thẻ nhà báo.
Do sai phạm, bị kỷ luật.
Tới năm 2018, có 26 trường hợp báo chí bị xử phạt vi phạm hành chính.
Một trang điện tử bị đình bản tạm thời.
Bảy người bị thu hồi thẻ nhà báo.
Mặc dù số lượng vi phạm đã có xu hướng giảm dần.
Nhưng vẫn còn ở mức cao, nhiều vi phạm có tính chất nổi cộm.
Chưa kể, không ít sai lầm, khuyết điểm của một số cơ quan báo chí.
Dù chưa đến mức phải xử phạt.
Song cũng phần nào làm ảnh hưởng đến niềm tin của nhân dân.
Với người làm báo và cơ quan báo chí.
Trong hàng loạt sai phạm của báo chí hiện nay.
Nổi lên và gây bức xúc là hiện tượng một số phóng viên lợi dụng danh nghĩa nghề nghiệp.
Lợi dụng uy tín tòa soạn.
Để hạch sách nhũng nhiễu, mưu lợi từ các tổ chức doanh nghiệp cá nhân.
Chiếm số lượng đáng kể trong đó là một số phóng viên thường trú ở địa phương.
Tranh thủ sự thiếu kiểm soát của cơ quan chủ quản.
Các phóng viên này sử dụng thẻ nhà báo như giấy thông hành.
Thực hiện hành vi sai phạm với nhiều chiêu thức khác nhau.
Cách thức phổ biến nhất là săn tìm.
Phát hiện sai phạm của tổ chức doanh nghiệp cá nhân để đe dọa mặc cả.
Mới đây, ngày 26 tháng 3 năm 2000.
Công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang Hà Văn Khải.
Lợi dụng danh nghĩa nhà báo để thực hiện hành vi cưỡng đoạt tiền của một doanh nghiệp ở địa phương.
Tương tự các vụ việc đã bị phát hiện.
Phóng viên này không hành động một mình.
Mà còn câu kết một số đối tượng khác để đánh hội đồng doanh nghiệp nhằm trục lợi.
Trước đó, tháng 12 năm 2000.
Việc phóng viên Đào Thị Thanh Bình, báo Thương hiệu và Công luận.
Bị bắt giữ vì có hành vi tống tiền doanh nghiệp.
Số tiền lên đến 70.000 usd.
Khiến dư luận xã hội hết sức phẫn nộ.
Bởi đây là hành vi trắng trợn.
Cho thấy thái độ bất chấp pháp luật của một số phóng viên tha hóa, biến chất.
Ngày 22 tháng 5 năm 2000.
Công an tỉnh Bắc Giang đã hoàn thành kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố Đào Thị Thanh Bình về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các sự kiện đó giúp lý giải vì sao ở một số địa phương.
Phóng viên lại trở thành nỗi e ngại của các cơ quan đơn vị.
Và dù lý do nào.
Thì cơ quan báo chí có phóng viên vi phạm pháp luật cũng không thể vô can.
Sự lơ là thiếu kiểm soát của tòa soạn.
Đã tạo kẽ hở để phóng viên tự tung tự tác, nhũng nhiễu.
Gây hậu quả nghiêm trọng cho xã hội.
Các sai phạm bị phát hiện không chỉ liên quan việc tuyển dụng.
Sử dụng nhân lực của mỗi tòa soạn.
Mà còn là trách nhiệm của cơ quan báo chí trong tổ chức hoạt động.
Tại các địa phương với đại diện là phóng viên thường trú.
Sai phạm có thể khiến phóng viên thường trú bị sa thải.
Bị xét xử theo quy định của pháp luật.
Nhưng sai phạm là mất uy tín của một số tờ báo.
Thì khó có thể khắc phục trong một sớm một chiều.
Nếu các tòa soạn thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Đề cao đạo đức nghề nghiệp của cán bộ phóng viên.
Chắc chắn sẽ hạn chế ngăn chặn được các hiện tượng tiêu cực.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần đầu bài.
Phát triển nền báo chí chuyên nghiệp hiện đại, nhân văn.
Của các tác giả Đông Á và Quang Hà.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong phần tiếp theo của bài viết này.